Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá 3 băng nhóm chuyên cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến hơn 180% một năm, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Mức cho vay lãi nặng cao nhất là 188% một năm do đối tượng Tôn Nữ Kim Khánh sinh năm 1979, ngụ tại tp hcm.
Chỉ trong một thời gian ngắn cho vay lãi nặng, Khánh đã thu lợi bất chính 4,7 tỷ đồng.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã bắt giữ nhóm cho vay lãi nặng do đối tượng Đặng Ngọc Ngãi cầm đầu.
Quá trình cho vay, các đối tượng này hợp thức hóa số tiền lãi suất từ 1 cho đến 2 tỷ đồng bằng hợp đồng công chứng giả.
Rồi buộc người vay phải chuyển nhượng nhà đất lên đến hàng chục tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tăng cường triển khai thực hiện nhiều phương án nhằm đấu tranh triệt để đối với loại tội phạm liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán, góp phần đem lại sự bình yên cho xã hội.